Thưa quý vị và các bạn, trong tiến trình lịch sử lâu dài,
Người dân xứ Thanh đã xây dựng nền văn hóa bản địa với nhiều mảng màu đặc sắc, đa dạng.
Có giai đoạn đạt đến đỉnh cao văn minh của loài người.
Có thể nói Thanh Hóa là vùng đất có một hệ thống di sản văn hóa hết sức phong phú và đa dạng.
Trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu những dấu ấn lịch sử, văn hóa ngàn năm trên mảnh đất xứ Thanh.
Qua phóng sự Dấu ấn ngàn năm văn hiến.
Trong tiến trình lịch sử lâu dài, người dân xứ Thanh đã xây dựng nền văn hóa bản địa.
Với nhiều mảng màu đặc sắc, đa dạng, có giai đoạn đạt đến đỉnh cao văn minh của loài người.
Bắt đầu từ buổi bình minh của vùng đất này.
Cho đến khi trở thành bộ cửu chân trong đất nước của các vua Hùng.
Có địa giới được xác định tương đương tỉnh Thanh Hóa hiện nay.
Có thể nói, Thanh Hóa là vùng đất có một hệ thống di sản văn hóa hết sức phong phú và đa dạng.
Thưa quý vị và các bạn, Bảo tàng Thanh Hóa là nơi lưu giữ các hiện vật.
Hình ảnh di sản văn hóa tiêu biểu của tỉnh Thanh Hóa trong các giai đoạn lịch sử.
Những hình ảnh hiện vật này thể hiện dấu ấn oai hùng của mảnh đất nghìn năm văn hiến.
Thanh Hóa là địa phương phát hiện được nhiều di chỉ, hiện vật, di tích văn hóa.
Trong đó tiêu biểu là trống đồng Đông Sơn.
Các nhà nghiên cứu đã khẳng định.
Thời kỳ văn hóa Đông Sơn.
Kỹ thuật luyện kim đạt đến đỉnh cao.
Mặt khác, những hoa văn trang trí cho thấy tư duy nghệ thuật vô cùng phong phú của cư dân Đông Sơn.
Trống đồng không chỉ là bảo vật quý giá của văn hóa Việt Nam.
Mà còn được xem là biểu tượng của hồn thiêng sông núi và tinh hoa dân tộc.
Được hình thành tích tụ trong suốt tiến trình lịch sử dựng nước và giữ nước.
Từ thời Hùng Vương đến thời đại Hồ Chí Minh.
Trống đồng ở trong bảo tàng Thanh Hóa là rất là nhiều so với các tỉnh.
Có đến hơn 100 chiếc trống đồng qua các thời kỳ.
Và trống đồng Đông Sơn thì có nguồn gốc là hơn 2.000 năm nay.
Nhưng hệ thống trống đồng được là bảo tồn và gìn giữ cái nghề trống đồng.
Thì trống đồng Đông Sơn ở Thanh Hóa.
Từ thời kỳ.
Đông Sơn cách ngày nay hơn 2.000 năm.
Đến 2.000 năm và đến bây giờ.
Hệ thống trống đồng Đông Sơn vẫn được duy trì, bảo tồn và phát huy.
Đây là một cái hiện vật mang giá trị lịch sử văn hóa rất là tiêu biểu của nền văn hóa Đông Sơn.
Và trong số đó thì có bảo vật quốc gia.
Đó là cái trống đồng Cẩm Giang, Cẩm Thủy.
Thanh Hóa có hàng ngàn điểm di tích quan trọng qua các thời kỳ.
Trong đó được phân chia ra các nhóm.
Nhóm di tích khảo cổ học lịch sử.
Nhóm di tích lịch sử và kiến trúc nghệ thuật.
Nhóm di tích danh lam thắng cảnh.
Nhóm di vật, cổ vật, bảo vật quốc gia.
Nói đến di sản vật thể của Thanh Hóa.
Không thể không nhắc đến thành nhà Hồ.
Ngày 27 tháng 6 năm 2013.
Tại kỳ họp lần thứ 35.
Của Ủy ban Di sản Thế giới ở Paris, Cộng hòa Pháp.
Ủy ban Di sản Thế giới đã chính thức quyết định đưa di tích thành nhà Hồ.
Vào danh mục di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn.
Thành nhà Hồ là kinh đô của nước Đại Ngu.
Quốc hiệu của Việt Nam thời nhà Hồ.
Nằm trên địa phận huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là tòa thành có kiến trúc độc đáo, kiên cố, làm hoàn toàn bằng đá.
Có quy mô lớn nhất Việt Nam.
Đầy giá trị độc đáo.
Duy nhất ở Đông Nam Á.
Khu di sản thành nhà Hồ là biểu hiện rõ rệt sự giao thoa trao đổi quan trọng.
Các giá trị nhân văn giữa Việt Nam và các nước.
Trong khu vực Đông Á, Đông Nam Á.
Vào cuối thế kỷ thứ 14, đầu thế kỷ thứ 15.
Nơi mở đầu cho việc tiếp thu các tư tưởng tích cực của Nho giáo thực hành Trung Quốc.
Nở rộ từ thời Lê Sơ, kéo dài đến đầu thế kỷ 20.
Những tư tưởng ấy.
Kết hợp với các đặc điểm của văn hóa Việt Nam và khu vực.
Được vận dụng một cách sáng tạo vào hoàn cảnh cụ thể của Việt Nam.
Nhằm đưa đất nước đạt tới các thành tựu mới văn minh hơn, tích cực hơn.
Đem lại nhiều lợi ích hơn cho người dân.
Đáp ứng các yêu cầu đổi mới cấp bách của quốc gia, dân tộc.
Có thể nói là.
Thành nhà Hồ từ khi được UNESCO công nhận đến nay.
Tập trung quan tâm.
Trước hết là việc bảo tồn.
Tính nguyên vẹn và xác thực của cái tòa thành.
Theo cái hồ sơ đã đề cử.
Song song với việc bảo tồn.
Thì công tác nghiên cứu.
Để mà làm rõ hơn.
Những cái giá trị của cái di tích này.
Là được chúng ta.
Quan tâm thực hiện thường xuyên.
Có thể nói là.
đến nay những câu hỏi khuyến nghị của unesco đối với quốc gia dân tộc quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia quốc gia
Những cái giá trị của cái kinh thành này.
Đã được chúng ta gần như làm rõ từng bước.
Về cái việc phát huy giá trị của di sản.
Sau khi được công nhận.
Thì đến nay thì khu di sản của chúng ta.
Đã được Thủ tướng Chính phủ.
Theo cái quyết định quy hoạch tổng thể.
Các cái bước theo cái quy hoạch của Thủ tướng Chính phủ.
Đã được Bộ Văn hóa, Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa và các cấp, các ngành đang triển khai thực hiện từng bước.
Có thể nói là từ một cái di tích còn trước khi công nhận, có thể nói là còn ít người biết đến.
Thì đến nay thì chúng ta đã hàng năm đã đón hơn 100.000 lượt khách.
Ngoài di sản văn hóa thế giới thành nhà Hồ, Thanh Hóa tự hào có 4 di tích quốc gia đặc biệt khác.
Khu di tích lịch sử Lam Kinh, khu di tích lịch sử đền thờ Bà Triệu, khu di tích lịch sử Lê Hoàn.
Hang Con Moong và các di tích phụ cận cùng hàng trăm di tích cấp quốc gia, cấp tỉnh.
Mỗi di sản được công nhận vào từng thời điểm, trải dài ở nhiều địa bàn khác nhau.
Và có những nét đặc trưng, giá trị văn hóa.
Thưa quý vị và các bạn, di tích kiến trúc nghệ thuật đền Lê Hoàn ở xã Xuân Lập, huyện Thọ Xuân.
Được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định xếp hạng là di tích quốc gia đặc biệt.
Đây là công trình kiến trúc có từ thế kỷ 17, vẫn đang được bảo tồn gần như nguyên trạng cho đến ngày hôm nay.
Tương truyền, dưới thời Hồng Đức, vua Lê Thánh Tông cùng với việc cho xây dựng đền thờ khang trang.
Còn cấp cho địa phương 67 mẫu công điền để nhân dân trồng trọt.
Hương hỏa thờ cúng, khắc ghi công đức, sự nghiệp của Đức vua Lê Đại Hành trong thời gian trị vì.
Lê Đại Hành sinh ra ở đây, lớn lên ở đây và ra đi từ ở đây.
Ra Ninh Bình là triều đình thì đóng ở đấy, và ông làm lính, làm quan.
Rồi trở thành làm vua của nước Đại Việt.
Thì cái vai trò của Lê Đại Hành nó là cái cầu nối giữa các cái thế hệ trước với lại thế hệ sau.
Và đặc biệt là người ta kính trọng lễ Hòn ở chỗ công đánh trống, bình chiêng và cày ruộng tịch điền.
Và còn cái đặc biệt nữa là thời của ông ấy là bắt đầu.
Tiêu tiền thì đúc tiền thiên phúc.
Đấy là cái công lao của Lê Đại Hành.
Và đặc biệt là Lê Đại Hành là người chữ nghĩa rất khá.
Tiếp xứ nước ngoài và đã làm được nhiều cái sự việc đóng góp cho quê hương, cho đất nước.
Thế còn đền này được xây dựng thì theo như cái.
Phùng Khắc Khoan thì đền này được xây dựng thời Hồng Đức.
Tức là thời năm 1470, thời Lê Thánh Tông.
Thì đã được xây dựng cái khu đền này.
Và cứ mỗi một năm làm thêm một ít, cho đến bây giờ thì nó đồ sộ như thế này.
Không chỉ là vùng đất địa linh nhân kiệt, sở hữu số lượng di tích lớn.
Xứ Thanh còn nổi danh với các giá trị văn hóa truyền thống lâu đời của đồng bào các dân tộc cùng sinh sống.
Trong đó, đến thời điểm hiện tại, đã có 8 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia được công nhận.
Tất cả đã làm nên một sắc thái văn hóa xứ Thanh độc đáo riêng có, xét trên các yếu tố.
Chữ viết, nghệ thuật trình diễn dân gian, các tập quán xã hội, tín ngưỡng và các lễ hội.
Phong phú và thể hiện rõ nhất.
Các giá trị văn hóa phi vật thể của xứ Thanh phải kể đến là các lễ hội.
Nếu như trò diễn Xuân Phả được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đầu tiên của Thanh Hóa vào năm 2016.
Thì đến nay, sau 3 năm, niềm vui nối tiếp niềm vui.
Thanh Hóa tự hào khi đã sở hữu 8 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đó thực sự là thành quả từ nỗ lực gìn giữ của không chỉ cộng đồng dân cư.
Sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Mà còn là sự cố gắng của cơ quan chuyên môn, trực tiếp là ngành văn hóa, thể thao, du lịch.
Trong việc hỗ trợ các địa phương hoàn thiện hồ sơ để được công nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Khi trở thành di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đó là sự khẳng định về mặt pháp lý.
Cho những giá trị trao truyền nhiều thế hệ.
Từ niềm tự hào về di sản.
Tạo nên động lực để chính quyền.
Người dân địa phương.
Tăng thêm ý thức.
Trong việc cùng nhau nỗ lực bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản.
Thì có thể nói là.
Trên cái bình diện này.
Thì chúng ta phải có một cái.
Kế hoạch và chương trình.
Bảo vệ và phát huy những cái giá trị của lễ hội.
Để mà đáp ứng.
Ngày càng cao.
Cái sinh hoạt đời sống tinh thần của nhân dân.
Tôi cho rằng là cái việc mà.
Xây dựng một cái đề án.
Phục hồi các lễ hội ở trên địa bàn toàn tỉnh.
Là hết sức cần thiết.
Là đáp ứng được cái nhu cầu sinh hoạt văn hóa tinh thần của nhân dân.
Đồng thời cũng là cái việc bảo tồn.
Cái hệ thống di sản.
Góp phần vào cái việc.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thanh Hóa.
Trước mắt cũng như lâu dài.
Di sản văn hóa là những giá trị tồn tại bền vững trong đời sống cộng đồng.
Trải qua nhiều thế hệ.
Những giá trị văn hóa đó.
Đã trở thành tài sản của con người.
Hài hòa với tự nhiên.
Mang màu sắc dân gian.
Có sự gắn bó chặt chẽ.
Đồng hành với đời sống đương đại.
Với sự phong phú về hệ thống di sản văn hóa như vậy.
Đây sẽ là một nguồn lực quan trọng không thể thiếu.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
Của tỉnh Thanh Hóa.
Trên con đường hội nhập và phát triển.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phóng sự Dấu ấn ngàn năm văn hiến do phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.